Tính đến hết ngày 24 tháng 6, các bộ ngành và các địa phương mới chỉ giải ngân được hơn 7.400 tỷ đồng.
Vốn đầu tư công năm 2020 từ nguồn vốn vay nước ngoài chỉ đạt 13,1 so với dự toán được giao.
Theo đánh giá, trong 6 tháng đầu năm, nền kinh tế chịu ảnh hưởng nặng nề của đại dịch COVID-19.
Do đó, các dự án sử dụng vốn ODA, vốn vay ưu đãi cũng gặp nhiều khó khăn.
Cùng với đó là sự thay đổi về cơ chế chính sách dẫn đến việc các đơn vị còn lúng túng trong quá trình triển khai dự án.
Các bộ ngành trung ương giải ngân được hơn 2.800 tỷ đồng, đạt tỷ lệ 15,46% so với dự toán được giao.
Còn các địa phương giải ngân được hơn 4.600 tỷ đồng, đạt tỷ lệ 11,98% so với dự toán được giao.
Có tới 10 địa phương chưa giải ngân phần vốn cấp phát đầu tư công.
Riêng đối với thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ giải ngân hiện mới chỉ đạt hơn 4%.
Theo nhận định của Bộ Tài chính, với tốc độ giải ngân như hiện nay và việc nền kinh tế tiếp tục chịu tác động tiêu cực từ đại dịch COVID-19.
Nếu các cấp, các ngành, các địa phương và chủ dự án không có các giải pháp quyết liệt thì khó có thể hoàn thành được nhiệm vụ đã được Quốc hội và Chính phủ giao.
Đối với nguồn vốn vay ODA, vay ưu đãi của năm 2020 và cho cả nhiệm kỳ.